Những ngày này, các vườn trồng táo ở phường Bàng La, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng tấp nập người đến thăm, lựa chọn đặt hàng để làm quà ngày Tết.
Đây là loại táo được trồng trên nền đất vốn là những cánh đồng muối biển và nhanh chóng trở thành đặc sản.
Được người dân Hải Phòng và các tỉnh thành lân cận ưa chuộng với tên gọi là táo muối.
Gia đình anh Nguyễn Quang Tuấn ở phường Bằng La, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng trồng khoảng 120 gốc táo truyền thống và 60 gốc táo giàn để phục vụ du lịch sinh thái.
Do điều kiện thời tiết khá thuận lợi nên cây táo phát triển ổn định, cho năng suất cao, đảm bảo nguồn táo cung ứng cho thị trường Tết, mang lại hiệu quả kinh tế cao.

gia đình anh nguyễn quang tuấn ở phường bàng la quận đồ sơn thành phố hải phòng trồng khoảng một trăm hai mươi gốc táo ràn để phục vụ du lịch sinh thái